Thưa quý vị, 10 năm vướng vào quy hoạch treo, hơn 200 hộ dân thôn Trung Sơn, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vốn sống bằng nghề nông vướng phải nhiều khó khăn.
Đất sản xuất không còn do một phần bị thu hồi theo quy hoạch, phần còn lại thì lại bị ô nhiễm nghiêm trọng, không thể trồng bất cứ cây gì hoặc nuôi con gì.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ở đây chỉ có một loại rau có thể sống sót, đó là rau muống.
Trên những ruộng nước đầy bùn, chất thải công nghiệp và váng kim loại, những đám rau muống vẫn mọc lên xanh tốt.
Men theo con đường dẫn ra khu vực giáp ranh giữa thôn Trung Sơn và khu công nghiệp Hòa Khánh.
Những dòng nước thải đen kịt từ các nhà máy, khu công nghiệp vẫn đang rả rích.
Chảy thẳng ra khu dân cư.
Trời mưa, trời nắng.
Người dân tại đây khổ sở vì mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Nước thải, rồi khói, bụi và tiếng ồn từ khu công nghiệp bủa vây mọi phía.
Mới chỉ đứng đây vài phút, nhưng phóng viên chúng tôi cũng không thể chịu nổi mùi tanh nồng đến khó thở tại nơi này.
Tối lạ mùa hôi mùa kê này.
Nắng nhát này kia là nó bốc lên là nhân dân toàn bộ dân ở đây là chịu về cái môi.
Trường này cảnh sống là sống không nổi.
Đã bao năm nay, người dân nơi đây mặc dù rất muốn rời đi nơi khác do ô nhiễm môi trường nặng nề.
Thế nhưng toàn bộ đất đai nằm trong vùng quy hoạch nên chẳng thể bán cho ai mà ra đi.
Đã vậy, đất, nước, không khí đều bị ô nhiễm nên cũng không thể canh tác hay sản xuất.
Gần 10 năm nay, cuộc sống của người dân đảo lộn.
Lớp trẻ bỏ làng quê đi nơi khác lao động.
Những người ở lại thì không có công ăn việc.
Làm nên sinh ra tệ nạn xã hội. Đất có bỏ, một tấc đất là tấc vàng, nhưng mà ngược lại là coi như đất không sản xuất được, ảnh hưởng đến cây trồng, vì nông nghiệp, con vật nuôi, bởi vì cái ô nhiễm quá nhất.
Sống cùng ô nhiễm nên người dân cũng mặc nhiên phải sống chung với bệnh tật.
Chị Nguyễn Thị Hường, chi hội trưởng chi hội phụ.
Nữ thôn Trung Sơn cho biết, rất nhiều phụ nữ trong thôn mắc các bệnh da liễu.
Nhất là những chị làm công việc tiếp xúc với nước thì tay chân của họ lở loét, nứt nẻ và đen kịt.
Do cái nước thải khu công nghiệp Hòa Khánh nó ảnh hưởng rất là lớn đến sức khỏe của người dân ở đây.
Không những chị em phụ nữ mà tất cả người dân ở đây đều là như vậy.
Trước bức xúc của người dân, chính quyền đã có động thái.
Tuy nhiên, vấn đề ô nhiễm ở đây không chỉ có động thái đã xong.
Nó liên quan đến việc quy hoạch.
Cấp đất cho doanh nghiệp hoạt động từ nhiều năm nay.
Nên bây giờ muốn giải quyết đâu có dễ dàng.
Hơn bao giờ hết, người dân nơi đây mong muốn nhanh chóng được trả lại môi trường sống trong lành như trước đây.